Ngọc Chiến là một xã vùng cao của huyện Mường La, tỉnh Sơn La. Nơi đây là vựa lúa ngon nức tiếng của vùng cao Tây Bắc.
Thời điểm này, bà con nông dân xã Ngọc Chiến đang khẩn trương xuống đồng để cấy lúa mùa, hứa hẹn một mùa vàng bội thu.
Từ đầu tháng 5, khi những cơn mưa đầu mùa hạ xuất hiện thì cũng là lúc bà con nông dân xã Ngọc Chiến xuống đồng be bờ dẫn nước.
Chuẩn bị các công đoạn cho một vụ mùa mới.
Mỗi người một việc, ai nấy đều khẩn trương cày bừa đất và nhổ mạ để cấy lúa đúng khung thời vụ.
Thực hiện chuyển đổi cơ cấu cây trồng, thâm canh tăng vụ, gia đình tôi luôn chủ động thực hiện nghiêm lịch thời vụ.
Năm nay gia đình gieo cấy chủ yếu giống đặc sản nếp tan Ngọc Chiến.
Hy vọng thời tiết năm nay sẽ thuận lợi để năng suất và sản lượng lúa mùa của gia đình và bà con trong xã đạt tỷ lệ cao.
Vụ lúa mùa năm nay, xã Ngọc Chiến dự kiến gieo cấy trên 627 ha với các giống lúa đặc sản.
Như nếp tan Ngọc Chiến, lúa nếp 87 và một số giống lúa lai khác.
Đến thời điểm này, toàn xã đã cấy xong trên 520 hectare, đạt khoảng 83.
Diện tích còn lại các bản dự kiến cuối tháng 5 này sẽ hoàn thành.
Trước khi là vào vụ cấy thì chỉ đạo phun thuốc cho mạ này, khi mở cái hội nghị với một bản tổ công tác đi vào thứ bảy.
Vì với dân triển khai trực tiếp với dân là cấy theo quy trình kỹ thuật, đảm bảo nước tưới tiêu.
Đảm bảo cái tuổi mạ cái đúng cái quy trình kỹ thuật.
Sau khi cấy vào tháng 5, đến tháng 9, tháng 10, bà con nông dân có thể thu hoạch.
Với tinh thần khẩn trương, bám sát thời vụ, hứa hẹn sẽ mang lại cho bà con nông dân xã Ngọc Chiến.
Một mùa vàng bội thu để cuộc sống no ấm, đủ đầy hơn.